Ngày 3 tháng 10, Ban công tác đại biểu Quốc hội đã tổ chức hội nghị công tác phối hợp giữa Ban công tác đại biểu với đoàn đại biểu Quốc hội, Thường trực Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh và một số nội dung về hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác phối hợp giữa Ban công tác đại biểu với đoàn đại biểu Quốc hội, Thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, hội nghị thống nhất.
Ban công tác đại biểu chủ trì giao ban định kỳ, xây dựng khung chương trình và hàng năm gửi kế hoạch bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng hoạt động đối với đại biểu Quốc hội cho các đoàn đại biểu Quốc hội chủ động tham dự.
Chủ trì hội nghị giao ban hàng năm với Thường trực Hội đồng Nhân dân, tham mưu với Ủy ban Thường vụ Quốc hội giám sát về tổ chức và hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Trưởng đoàn, phó trưởng đoàn, chuyên trách của đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tổ chức để các đại biểu Quốc hội báo cáo với cử tri về hoạt động của đại biểu.
Kịp thời thông tin về ban công tác đại biểu, những thay đổi của đại biểu Quốc hội, đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội thực hiện chế độ chính sách đối với đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chuẩn bị phục vụ hoạt động giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phối hợp chủ trì, tổ chức hội nghị giao ban Hội đồng nhân dân khu vực, kịp thời hoàn chỉnh hồ sơ nhân sự.
Trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội phê chuẩn, thường xuyên giữ mối liên hệ với Ban công tác đại biểu để phối hợp công tác, nắm bắt, chia sẻ thông tin.